Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Đại diện phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội cho biết là trong ngày 5 tháng 4.
Tổ công tác kiểm soát theo chỉ thị 16 CTTG của chính phủ.
Phòng chống dịch covid mười chín tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Đã kiểm tra gần 12 lái xe, người ngồi trên xe ô tô.
Qua kiểm tra thân nhiệt, lực lượng chức năng đã phát hiện 6 trường hợp có thân nhiệt cao hơn bình thường.
Những trường hợp này đã được sự hỗ trợ của cơ quan y tế.
Qua kiểm tra, đa số những trường hợp này đều chấp hành nghiêm quy định đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thực hiện phòng chống dịch covid 19.
Quá trình kiểm tra đo thân nhiệt, các lái xe hợp tác và ủng hộ cơ quan chức năng.
Thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch bệnh.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết từ ngày 1 tháng 4 cho đến thời điểm 12 h ngày 5 tháng 4.
Các tổ công tác đã lập biên bản xử phạt 24 trường hợp phương tiện vi phạm.
Trong số này có 2 xe khách, 2 xe taxi vi phạm lệnh cấm trong thời gian thực hiện chỉ thị 16 của chính phủ.
Tổng số tiền phạt là hơn 47 triệu đồng, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe là một trường hợp.
Theo lực lượng liên ngành, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, tình hình giao thông trong những ngày vừa qua khá thông thoáng.
Lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông hạn chế, không phát sinh tình huống đột xuất.
Tại các chốt đều được chính quyền và nhân dân phường sở tại.
Cung cấp thực phẩm, nước uống và có đầy đủ khẩu trang cũng như dung dịch rửa tay sát khuẩn.
Trước diễn biến phức tạp, khó lường, nguy cơ lây nhiễm cao của dịch bệnh COVID-19.
Tỉnh Yên Bái đã thành lập 9 chốt kiểm dịch trên các tuyến cao tốc quốc lộ.
Đi qua địa bàn tỉnh và đưa vào hoạt động từ ngày 28 tháng 3.
Tính từ thời điểm bắt đầu hoạt động cho đến hết 7 giờ ngày 6 tháng 4.
Các chốt đã kiểm soát và xử lý y tế.
Gần 16.400 phương tiện, thực hiện khai báo y tế trên 32.000 người.
Hướng dẫn cách ly tại nhà đối với 27 người.
Qua đó góp phần kiểm soát người và phương tiện ra vào địa bàn.
Kịp thời phát hiện những trường hợp nghi ngờ nhiễm covid mười chín.
Để cách ly theo quy định nhằm hạn chế tối đa dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Lừa đảo chiếm đoạt 160 triệu đồng tiền mua khẩu trang.
Phạm Văn Việt sinh năm 1994 ở thôn Trung Sơn, xã Tái Sơn, huyện Tứ Kỳ.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trước đó, Công an huyện Tứ Kỳ nhận được đơn trình báo của anh Nguyễn Văn Dũng.
Sinh năm 1985, ở phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Về việc do quen biết với Việt qua Facebook.
Được Việt giới thiệu có người quen sản xuất khẩu trang bốn lớp.
Nên đã đặt mua 30 thùng, giá mỗi thùng 12 triệu đồng.
Tổng trị giá là 360 triệu đồng.
Ngày 15 tháng 2, theo thỏa thuận.
Anh Dũng đã giao cho Việt số tiền đặt cọc.
160 triệu đồng, Việt hẹn 3 ngày sau sẽ giao hàng.
Tuy nhiên đến thời hạn phải giao khẩu trang.
Việt vẫn không có hàng để giao như cam kết.
Đồng thời cắt liên lạc với anh Dũng.
Được biết, sau khi chiếm đoạt số tiền trên.
Việt đã sử dụng hết và tiêu xài cá nhân.
Việt là đối tượng mới ra tù vào tháng 1 năm 2000.
Về tội cướp tài sản trước đó.
Còn tại Nam Định, đăng thông tin sai sự thật.
Liên quan tới dịch bệnh COVID-19.
Trên mạng xã hội Facebook.
Nguyễn Văn Nguyện sinh năm 1989.
trú tại xã Giao Hương, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Đã bị công an huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trước đó, khi nghe thông tin có người dương tính.
Với Covid-19, Nguyễn Văn Nguyện đã lên trang.
Facebook cá nhân của mình đăng thông tin.
Với nội dung tình hình giao thanh.
Có người đi Hà Nội về bị sốt, đau đầu.
Đi xét nghiệm dương tính với COVID-19 rồi nhé.
Anh em bạn bè, nhà ai ở nhà đó nhé.
Giữ gìn sức khỏe cho bản thân và cộng đồng.
Sau khi đăng tải trên trang Facebook của Nguyễn Văn Nguyện.
Đã có nhiều người vào xem, chia sẻ và bình luận.
Với các nội dung hoang mang lo sợ.
Qua công tác nắm tình hình, đội an ninh nhân dân.
Công an huyện Giao Thủy phát hiện.
Xác minh những thông tin mà Nguyện đăng lên.
là sai sự thật nên đã tiến hành triệu tập.
Nguyễn Văn Nguyện lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Nguyện đã.
Thừa nhận hành vi của mình là sai.
Và tự nguyện gỡ bỏ bài viết, đồng thời.
Cam kết không tái phạm.
Công an huyện Giao Thủy đã ra quyết định.
Xử phạt 10 triệu đồng về hành vi.
Đăng thông tin sai sự thật liên quan.
Tới dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội.
Facebook đối với Nguyễn Văn Nguyện.
Trong khi cả nước đang thực hiện.
Nghiêm cách ly toàn xã hội.
Theo chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Thì một số linh mục ở Hà Tĩnh.
Vẫn tổ chức hành lễ với sự tham gia.
Của hàng trăm giáo dân.
Trước sự việc này, công an huyện Đức Thọ.
Tỉnh Hà Tĩnh đã tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương.
Thành lập tổ công tác kiểm tra.
Việc chấp hành chỉ thị 16.
Tại các giáo xứ này.
Tối ngày 4 tháng 4 và sáng ngày 5 tháng 4.
Một số giáo xứ tại Đức Thọ.
Hương Khê, Thạch Hà, Can Lộc.
Đã tổ chức hành lễ với sự tham gia.
Của hàng trăm giáo dân.
Đặc biệt sáng ngày 5 tháng
Tại buổi hành lễ của giáo xứ Tràng Đình.
Xã Khánh Vĩnh Yên, Can Lộc.
Có đến gần 400 giáo dân tham gia.
Tại giáo xứ Nghĩa Yên, thị trấn Đức Thọ.
Huyện Đức Thọ, tối ngày 4 tháng 4.
Có hơn 500 người tham gia cầu nguyện.
Trong nhà thờ.
Đến sáng ngày 5 tháng 4.
Có khoảng 200 người vẫn tiếp tục hoạt động này.
Mặc dù trước đó lực lượng an ninh.
Đã bám nắm, nhận định tình hình.
Và tham mưu các cấp chính quyền.
Có giải pháp phòng ngừa.
Tuy nhiên, đã có hàng trăm giáo dân.
Về các nhà thờ để làm lễ.
Việc hành lễ trong mùa dịch.
Đã đi ngược lại tâm tư nguyện vọng.
Của bà con giáo dân.

Đọc hai lần để nhắc bảo bà con chấp hành đúng, bởi vì nó mà bị lây nhiễm một người.
Thì theo cấp số nhân.
Trước sự việc các giáo xứ bất chấp quy định.
Về phòng chống dịch covid mười chín.
Công an huyện Đức Thọ đã tham mưu.
Cấp ủy chính quyền địa phương.
Thành lập tổ công tác kiểm tra.
Việc chấp hành chỉ thị 16.
Tổ công tác sẽ trực tiếp tiếp xúc.
Với các linh mục, tuyên truyền vận động.
Và yêu cầu chấp hành nghiêm túc các quy định.
Về thực hiện biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Nếu các giáo xứ vẫn tổ chức hành lễ.
Có sự tập trung đông người.
Tổ công tác sẽ lập biên bản.
Thực hiện các biện pháp hành chính.
và xử lý theo quy định của pháp luật. Thì chúng tôi cũng thường xuyên nắm tình hình và tham.
Cho ban chỉ đạo phòng chống Covid của huyện là thành lập cái đoàn công tác với nhiều cấp độ, là trực tiếp gặp các linh mục trên địa bàn để tuyên truyền vận động họ chấp hành cái việc cách ly xã hội. Thì đến bây giờ, đến ngày hôm nay thì là tất cả các cái xứ trên địa bàn cũng đã cơ bản là chấp hành là việc là hành lễ tại nhà thờ.
Để tiếp tục làm tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Hà Tĩnh.
Tăng cường phối hợp, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Cho người dân theo đạo Thiên Chúa.
Các chức sắc linh mục trên địa bàn.
Tự giác chấp hành nghiêm túc.
Các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Làm việc với tòa giám mục.
Yêu cầu nhắc nhở chấn chỉnh.
Không để tái diễn các lễ tập trung đông người.
Như thời gian vừa qua.
Đồng thời thì với cái quan điểm.
Là trong cái dịp phòng chống.
Cả hệ thống chính trị quyết tâm phòng chống.
Thì tỉnh cũng chủ trương là.
Vừa động viên khuyến khích.
Toàn bộ hệ thống chính trị cũng như người dân.
Tham gia góp công góp sức.
Nhưng cũng nghiêm khắc.
Kiên quyết xử lý tất cả những.

Đối với bất kể cá nhân, tổ chức nào.
Đối với các cái việc tập trung đông người.
Hành lễ tại các nhà thờ.
Như báo chí đã phản ánh.
Thì tỉnh cũng đã chỉ đạo.
Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố, thị xã.
Củng cố hồ sơ.
Và với tinh thần là kiên quyết xử lý.
Đối với vi phạm đối với các.
Bùng phát của các linh mục.
Đã đi ngược lại chủ trương chỉ đạo của chính phủ.
Của tỉnh Hà Tĩnh và tòa giám mục.
Về công tác phòng ngừa dịch bệnh.
Gây nguy hiểm cho chính bà con giáo dân.
Và cả cộng đồng.
Trước đó vào ngày 27 tháng 3.
Đích thân giám mục giáo phận Hà Tĩnh.
Nguyễn Thái Hợp đã có thông báo.
Về các giải pháp.
Một số rất ít người tham dự.
Trong các buổi lễ gửi các giáo sứ.
Giáo hạt trên địa bàn.
Vào ngày 30 tháng 3.
Công an huyện Đông Hưng.
Đã ra quyết định khởi tố.
Vụ án, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Nguyễn Như Hải.
Sinh năm 1997.
Trú tại xã Phong Châu, huyện Đông Hưng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Viện lý do là làm việc tâm linh.
Đầu tư xây dựng chùa Cao Hải.
Từ đầu năm 2018 cho đến nay.
Nguyễn Như Hải đã vay.
Của một phụ nữ trú cùng địa phương.
Tổng số tiền gốc và lãi là 8 tỷ đồng.
Việc vay mượn giữa hai bên.
Không có giấy tờ mà chỉ thỏa thuận bằng lời nói.
Quá trình điều tra bước đầu.
Công an huyện Đông Hưng đã chứng minh.
Số tiền đối tượng Nguyễn Như Hải chiếm đoạt.
Của nạn nhân là 2,3 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu điều tra xác định hành vi trên.
Của Nguyễn Như Hải đã cấu thành.
Tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 30 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Đông Hưng đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Như Hải về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Dù đang trong đợt cao điểm dịch bệnh.
Nhưng hàng chục đối tượng vẫn tụ tập đánh bạc.
Với số tiền hàng chục triệu đồng.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Công an quận Ngũ Hành Sơn.
Và phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Phát hiện một nhóm 14 người.
đang đánh bạc thu giữ.
Tăng vật 45,6 triệu đồng trên chiếu bạc.
Một bộ sóc đĩa, một bộ bầu cua.
Qua điều tra được biết.
Căn nhà trên được Trương Văn Lợi, trú tại địa phương.
Giao cho một số đàn em quản lý.
Mở quán cà phê.
Nhưng thực chất là che giấu cho các đối tượng.
Hoạt động đánh bạc ở tầng 2 của căn nhà này.
Bình quân mỗi ván trên chiếu bạc.
Từ 5 đến 20 triệu đồng.
Ngoài ra, nhằm che mắt hành vi tụ tập đông người.
Để qua mắt lực lượng công an.
Nhóm này đều nhờ người trở đến để chơi sóc đĩa.
Toàn bộ căn nhà cũng được gắn camera cảnh giác.
Tại An Giang chỉ trong một ngày.
Trên địa bàn hai xã Cần Đăng và Bình Hòa.
Lực lượng công an đã liên tục.
Triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc.
Bắt giữ 17 đối tượng liên quan.
Tại hai tụ điểm, lực lượng công an đã thu giữ.
Hơn 12 triệu đồng cùng nhiều dụng cụ.
dùng để đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra.
Xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Là một trong những lực lượng đi đầu trong công tác.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ứng trực 24 trên 24 giờ tại các điểm cách ly.
Kiểm soát người xuất nhập cảnh.
Tuyên truyền nhân dân chấp hành quy định phòng chống dịch.
Truy tìm dấu vết những người thuộc diện phải cách ly.
Tội phạm ma túy, trộm cắp, chống người thi hành công vụ.
Đua xe, tổ chức đua xe và cướp giật tài sản của người dân.
Hàng trăm đối tượng phạm tội đã bị lực lượng công an nhân dân.
Trên cả nước bắt và xử lý.
Trong cao điểm diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
mặt trận phòng chống dịch bệnh covid mười chín

Mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Những nhiệm vụ nặng nề nhưng cũng rất đỗi vinh quang.
Của lực lượng công an nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Chỉ trong một thời gian ngắn vừa qua.
Toàn hệ thống chính trị, các lực lượng chức năng.
Và nhân dân cả nước đã bước vào một cuộc chiến.
Đó là cuộc chiến với dịch bệnh Covid-19.
Và lực lượng công an nhân dân là một trong những lực lượng đi đầu.
Tham gia trong công tác phòng chống dịch.
Luôn song hành hai mặt.

Đó là phòng chống dịch bệnh.
Và mặt trận đấu tranh với các loại tội phạm.
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Đặc biệt là trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Thì nhiệm vụ đảm bảo giữ vững an ninh trật tự.
An toàn xã hội.
Càng nặng nề hơn đối với lực lượng công an nhân dân.
Trong giai đoạn đầu của cuộc chiến phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đã có những chiến sĩ công an.
Phải hoãn đám cưới.
Ngày trọng đại nhất trong cuộc đời.
Để sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Góp phần không nhỏ vào việc ngăn chặn.
Dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Tại tuyến đầu các cửa khẩu quốc tế.
Nơi những cán bộ chiến sĩ xuất nhập cảnh.
Ngày đêm làm nhiệm vụ.
Kiểm soát hàng trăm hành khách nhập cảnh.
Vào những ngày cao điểm.
Nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Và với bất kỳ ai.
Ngày cũng như đêm.
Tại từng con hẻm sâu, ngõ phố.
Hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ.
Thường xuyên liên tục tổ chức tuần tra.
Kiểm soát nhân hộ khẩu.
Kết hợp tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Chấp hành quy định về phòng chống dịch bệnh.
Khi chỉ thị cách ly xã hội.
Của Thủ tướng Chính phủ chính thức có hiệu lực.
Các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tại các địa phương được triển khai chặt chẽ.
Và nghiêm túc.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ đã nhận nhiệm vụ.
Phối hợp với các lực lượng chức năng.
Kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Tất cả những phương tiện đến và đi lại.
giữa các địa phương.
Trong thư khen gửi lực lượng công an nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ đã viết.
Tôi ghi nhận, đánh giá cao những kết quả.
Thành tích của toàn lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Góp phần làm tốt công tác phòng chống dịch.
Tôi đặc biệt biểu dương, khen ngợi những tấm gương.
Cán bộ chiến sĩ công an ngày đêm.
Tham gia trực tiếp trên tuyến đầu.
Phòng chống dịch bệnh nhằm hạn chế.
Lây lan ra cộng đồng.
Kể cả có cuộc họp gấp như 10.
mười một mười hai giờ đêm là đều có mặt hết
Cho nên là về cái ráo riết.
Của cái an ninh.
Để chống dịch này là tôi.
Thấy là quá là mỹ mãn tuyệt vời.
Về việc lực lượng công an.
Của phường trong thời gian vừa rồi.
Thực sự là làm dân.
Cũng rất là tin bởi.
Lực lượng đó là lực lượng lắm.
Tất cả các quân số bảo đảm.
Người ra người vào rất chặt chẽ.
Hàng ngày các đồng chí đến.
Tuyên truyền, nhắc nhở.
Người dân cũng như.
Gia đình tôi bán hàng.
Đeo khẩu trang.
Để chống dịch bệnh.

đeo khẩu trang
đeo khẩu trang đeo khẩu trang
Làm này là rất tốt.
Có ích cho gia đình tôi.
Và cả cộng đồng.
Dù kẻ thù là virus ẩn hình.
Hay những đối tượng tội phạm.
Cộng cán, lực lượng công an nhân dân.
Luôn chủ động và khẳng định vai trò.
Cũng như trọng trách của mình.
Trên những mặt trận cam go.
Và nóng bỏng ấy.
Liên tục trong thời điểm dịch bệnh diễn ra.
Phức tạp thì hàng loạt các đối tượng.
Băng nhóm tội phạm với phương thức thủ đoạn tinh vi.
Hoạt động manh động liều lĩnh.
Nhưng với quyết tâm giữ vững ổn định.
Tình hình an ninh trật tự.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương trên cả nước.
Đã đấu tranh và triệt phá thành công.
Xử lý nghiêm các hành vi chống đối chỉ thị.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Hay các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Tại Hải Phòng.
Vũ Thị Thu Vân đã không chấp hành đo thân nhiệt.
Và có lời lẽ xúc phạm tổ y tế.
Khi cảnh sát khu vực có mặt.
Để nhắc nhở Vân chấp hành quy định.
Thì đối tượng đã giật khẩu trang.
Và tát thẳng vào mặt cảnh sát.
Là hai đối tượng Trần Đăng Minh.
Và Nguyễn Đắc Tùng vừa bị công an quận Bắc Từ Liêm.
Hà Nội bắt giữ về hành vi.
Chống người thi hành công vụ.
Đêm ngày 4 tháng 4.
Tại quán nhậu số 32 đường Phú Diễn.
Hai đối tượng này rủ thêm bạn bè tụ tập uống rượu.
Và hát karaoke gây mất an ninh trật tự.
Tại khu dân cư.
Và vi phạm chỉ thị số 16 của Chính phủ.
Khi lực lượng công an phường Phú Diễn.
Có mặt để nhắc nhở và giải tán tụ điểm này.
Thì các đối tượng đã hung hãn.
Chống đối, đấm vào mặt.
Một cảnh sát khi đang làm nhiệm vụ.
Chống dịch bệnh Covid thì cái hành vi của cái nhóm đối tượng chống.
Công vụ là cái hành vi sai trái và đáng phải lên án, là thể hiện cái tính, cái nhận thức, ý thức kém và về cái của cộng đồng, đối với cộng đồng.
Và cái sự thiếu tôn trọng pháp luật.
Của cái nhóm thanh niên này.
Và các hành vi vi phạm pháp luật.
Thì cần phải bị xử lý nghiêm.
Rõ ràng cả nước đang trong cao điểm.
Phòng chống dịch bệnh.
Nhưng diễn biến tội phạm vẫn phức tạp.
Và gây khó khăn, áp lực rất lớn.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
Nhiều tấm gương các chiến sĩ đã dũng cảm.
Hy sinh vì cuộc sống bình yên.
Của nhân dân.
Ngày 13 tháng 3, Đại úy Đinh Văn Quý.
Công an thành phố Ninh Bình.
Đã hy sinh trong khi đang làm nhiệm vụ.
Dẫn giải hai đối tượng vào trại tạm.
Giam công an tỉnh.
Ngày 22 tháng 3,
Trong quá trình truy bắt các đối tượng buôn bán ma túy.
Trên địa bàn huyện Quế Phong.
Thượng úy Sầm Quốc Nghĩa.
Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an huyện Quế Phong.
Đã anh dũng hy sinh.
Và mới đây nhất.
Sự hy sinh của hai chiến sĩ công an.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Khi tổ chức truy đuổi.
Bắt giữ nhóm đối tượng đua xe.
Cướp giật tài sản.
Đã cho thấy sự khốc liệt trong cuộc chiến.
Với tội phạm hiện nay.
Trong cái đại dịch này thì Thủ tướng có.
Cái.
Ra cái chỉ thị.
Là không được người dân.
Là ai ở đâu ở yên ở đó.
Mà đồng chí thì vì nhiệm vụ của đơn vị.
Mà đã hy sinh.
Thân mình hành vi của những
Bọn mà đua xe đó.
Là phải cần lên án.
Người phụ nữ.
Vẫn tụ tập đánh bạc.
Bất chấp dịch bệnh COVID-19.
Tại Kiên Giang.
Ổ nhóm tội phạm này.
Đã gây ra 10 vụ trộm cắp xe máy.
Tại các khu trọ.
Tại địa bàn Hà Nội.
Trong thời gian vừa qua.
Một nhóm đối tượng.
Gây rối trật tự công cộng.
Và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Đã bị công an Thanh Hóa.
Phát hiện bắt giữ.
Những kết quả đấu tranh.
Với các loại tội phạm.
Cho thấy quyết tâm.
Của lực lượng công an nhân dân.
Trong việc đảm bảo.
Tình hình an ninh trật tự.
Tại các tuyến khu vực trọng điểm.
Không để xảy ra.
Các vụ phạm pháp hình sự.
Trên địa bàn.
Đảm bảo an toàn.
Cho đời sống nhân dân.
Trong thời gian xảy ra.
dịch bệnh covid mười chín
Thì chúng tôi cũng đã chủ động.
Trong cái việc xây dựng.
Các cái phương án.
Để thực hiện trong.
Trong dịch và sau dịch.
Dự báo tình hình là.
Tại cái thời điểm mà xảy ra dịch bệnh ấy,
Tình hình tội phạm.
Và tệ nạn xã hội.
Trước, trong và sau.
Sẽ có diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy.
Chúng tôi đã xây dựng phương.
Các phương án.
Để triển khai.
Đến các đội nghiệp vụ.
Cũng như công an các phường.
Để tiến hành.
Các hoạt động phòng ngừa.
Cũng như là đấu tranh.
Phòng chống các loại tội phạm.
Cán bộ chiến sĩ.
Sẽ quyết tâm.
Hoàn thành cái nhiệm vụ.
Trong cái mặt trận.
Phòng chống dịch bệnh.
Cũng như là trong công tác.
Đấu tranh phòng chống.
Tội phạm và tệ nạn xã hội.
Đảm bảo cái bình yên.
Cho người dân.
Bản thân như chúng tôi.
là những đại biểu quốc hội
Thì đánh giá rất là cao.
Cái nhiệm vụ.
Những cái sự hy sinh.
Cái sự tác chiến.
Rất là khoa học.
Rất là bài bản.
Nghiệp vụ rất là cao.
Của các đồng chí.
Chiến sĩ công an nhân dân.
Trong cái thời gian vừa qua.
Khi mà nhiệm vụ.
Gấp 3 lần.
Nhưng mà tôi thì tin chắc rằng.
Với cái sự tâm huyết.
Và cái sự nỗ lực.
Và đặc biệt là tấm lòng.
Của các đồng chí công an.
Đối với người dân.
Đối với đất nước.
Thì chắc chắn là sẽ vượt qua.
Trong tình hình diễn biến.
Phức tạp của dịch bệnh.
Nhiều người sẽ không có.
Công ăn việc làm.
Tình hình kinh tế.
Sẽ có thể khó khăn.
Tình hình trộm cắp.
Có thể sẽ diễn biến.
Lực lượng công an.
Rất vất vả.
Vì họ đang phải căng mình.
Trên trận đầu.
Phòng tuyến trận đầu.
Trật tự an ninh.
Cho nhân dân.
Với cuộc sống bình yên.
Chúng tôi chia sẻ.
Sự vất vả.
Của các đồng chí công an.
Trong lúc này.
Kính thưa quý vị.
Ngày 6 tháng 4.
Trung tâm Kiểm soát.
Bệnh tật Tp hcm.
Là 13 trong số.
hai mươi trường hợp
Sống tại tp hcm.
Đã đến bệnh viện Bạch Mai.
Và được xác định.
Là âm tính.
hai mươi trường hợp này
Được lấy mẫu xét nghiệm.
và mười ba trên hai mươi
Kết quả âm tính.
Những người này.
Từng đến khám.
Tại bệnh viện Bạch Mai.
và đang trú.
Đối với ổ dịch.
Quận 2 tp hcm.
Nơi đã xác định.
mười tám ca nhân tính
Cơ quan chức năng cho biết.
Vẫn tiếp tục theo dõi.
Và xử lý.
Chuỗi lây nhiễm tại quán bar này. Thành phố Hồ Chí Minh cũng tiến hành kiểm tra công tác phòng dịch theo chỉ thị 16 của chính phủ tại các nhà máy xí nghiệp.
Đến nay có 328 người.
Có kết quả âm tính.
Chấp thuận đề xuất.
Của Sở Lao động Thương binh.
Và xã hội.
Về việc hỗ trợ.
Cho người bán vé số.
Đang sinh sống.
Trên địa bàn thành phố.
Gặp khó khăn.
Do tạm dừng phát hành.
Xổ số kiến thiết.
Với mức là 750.000 đồng.
Kinh phí chi.
Sẽ được trích.
Từ nguồn quỹ phòng chống dịch.
Covid 19 thành phố.
Do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng với ban vận động.
Tiếp nhận và phân phối.
Quỹ phòng chống dịch.
Cân đối từ nguồn quỹ.
Để hỗ trợ.
Người bán vé số.
Sở Lao động Thương binh.
Và xã hội.
Có trách nhiệm phối hợp.
Với các quận huyện.
Rà soát tổng hợp danh sách.
gửi ban thường trực
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Để nhanh chóng triển khai.
Sớm đưa tiền hỗ trợ.
Đến tay người bán vé số.
Theo thống kê.
Của Sở Lao động Thương binh.
Và xã hội.
Thì tính đến ngày 2 tháng.
bốn trên địa bàn thành phố.
Có gần 12.000 người bán vé số.
Gặp khó khăn.
Do dịch Covid-19 tác động.
Làm giảm thu nhập.
Ngưng việc làm.
Với mức hỗ trợ

Dự kiến thành phố.
Sẽ chi gần 9 tỷ đồng.
Để giúp người bán vé số.
Có khoản tiền trang trải.
Trong 15 ngày.
Dịch vụ sổ số.
Dừng phát hành.
Trước đó, Hội đồng Nhân dân thành phố.
Cũng đã quyết chi hỗ trợ.
Cho 600.000 người lao động.
Bị mất việc.
Do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Bao gồm giáo viên.
Nhân viên của các cơ sở giáo dục.
Mầm non ngoài công lập.
Và nhóm trẻ.
Với mức 1 triệu đồng.
Mỗi người mỗi tháng.
Thực hiện yêu cầu.
Của Cục Hàng không Việt Nam.
Từ ngày 6 tháng 4.
Đến ngày 15 tháng 4.
Hãng hàng không Vietnam Airlines.
Sẽ giới hạn.
Số lượng hành khách.
Trên mỗi chuyến bay.
Đến thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể không quá 180 khách.
trên tàu boeing bảy trăm tám mươi bảy
Hoặc Airbus A350.
Và không quá 120 khách.
Trên tàu Airbus A320.
Trong khi thông thường.
Có 274 ghế.
Có 305 ghế.
và airbus a ba trăm hai mươi một
Có 184 ghế.
Việc giới hạn hành khách.
Trên mỗi chuyến bay.
Nhằm đảm bảo số lượng hành khách.
Đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Nằm trong khả năng tiếp nhận.
lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay tất cả hành khách.
Trên các chuyến bay.
Đến ga nội địa Tân Sơn Nhất.
Đều được cơ quan chức năng.
Lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Trong trường hợp số lượng hành khách.
Vào thành phố Hồ Chí Minh.
Từ cảng hàng không Tân Sơn Nhất.
Nhà chức trách có thể triển khai.
Việc cách ly tập trung người trước.
Sau đó mới thực hiện.
Lấy mẫu xét nghiệm tầm soát covid mười chín.
Trước đó, từ chiều ngày 4 tháng 4.
Trung tâm kiểm soát bệnh tật.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành lấy mẫu xét nghiệm.
Đối với tất cả hành khách.
Đến thành phố.
Tại ga quốc nội.
Cảng hàng không Tân Sơn Nhất.
Kính thưa quý vị.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo.
Của lãnh đạo Bộ Công an.
Và đề nghị của.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 6.
Đã bàn giao.
Khu ký túc xá nhà trường.
Cho Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Để cải tạo, sửa chữa.
Sử dụng làm cơ sở cách ly.
Phòng chống dịch Covid.
Và sau hơn một tuần cải tạo.
Thì cơ sở này đã đủ điều kiện.
Sẵn sàng đưa vào sử dụng.
Ký túc xá trường trung cấp Cảnh sát Nhân dân 6.
Nằm trên địa bàn huyện Long Thành.
Tỉnh Đồng Nai.
Có diện tích 19.000 m hai.
Gồm 5 dãy nhà.
Đã được cải tạo.
Thành khu cách ly tập trung.
Quy mô 800 giường.
Trong đó hơn 400 giường tầng.
Và gần 400 giường xếp.
Mua bổ sung.
Toàn bộ hệ thống điện nước.
Được sửa chữa làm mới.
Ký túc xá được lắp thêm wifi.
Khu vệ sinh cũng được cải tạo lại.
Để phù hợp với điều kiện.
Cách ly tập trung.
Từ trước đến giờ.
Thì ký túc xá này.
Thì luôn luôn là có học sinh ở.
Khi mà có dịch.
Thì cũng nhà trường.
Cũng đã phối kết hợp.
Với Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Và di dời số học viên.
Của chúng tôi lên khu trên.
Và để nhường lại.
Tất cả cái khu.
Ký túc xá này.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với Sở Y tế.
Để cải tạo.
Làm cái khu cách ly.
Và nhà trường chúng tôi.
Thì cũng đã xác định.
Là đây là cái đại dịch.
Thì nhà trường đã phối hợp.
Có trách nhiệm.
Phải hiệu quả.
Với Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và trụ sở y tế.
Của tỉnh Đồng Nai.
Để làm sao.
Cũng mong rằng.
Góp được những cái phần nhỏ bé.
Của nhà trường.
Để làm sao.
Để chống được cái đại dịch.
Đi.
Đến thắng lợi.
Tuy chưa phát hiện ca dương tính nào.
Nhưng Đồng Nai đã sẵn sàng.
Các phương án ứng phó.
Và phòng chống dịch.
Cả tỉnh hiện có khoảng 400 người.
Được cách ly theo dõi.
điểm cách ly tập trung của tỉnh.
Trong đó hai điểm cách ly tập trung.
Đã đưa vào sử dụng.
Và một số điểm cách ly.
Quy mô nhỏ.
Ở các địa phương.
Tiến độ và phối hợp.
Với trường cảnh sát 6.
Cái sở thu này.
Thành khu cách ly.
Thì phải nói rất là tốt.
Tức là hiện nay.
Thì sát 6.
Rất là ủng hộ.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh thì sau khi có sự chủ trương đồng ý của Bộ Công.
Hai bên cũng đã phối hợp.
Sửa chữa khu cách ly này.
Thì thực hiện.
Là đúng tiến độ.
Ủy ban tỉnh.
Giao cho chúng tôi.
Nay coi như là hết hạn.
Thì cũng chúng.
Khi chúng ta đã nhận bàn giao.
Thì chúng ta.
Đưa vào khu dự trữ.
Tiếp tục thôi.
chứ cũng chưa thể
Triển khai liền bây giờ.
Sau buổi nghiệm thu chiều nay.
Trường trung cấp cảnh sát 6.
Sẽ được bàn giao.
Cho Sở Y tế.
Sẵn sàng đưa vào sử dụng.
Phục vụ công tác cách ly.
Khi có yêu cầu.
Kính thưa quý vị.
Trước phản ánh.
Của nhiều hộ dân.
Ở hẻm 90.
Đường Ba Vân.
Quận Tân Bình.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Về tình trạng.
Là họ đang chịu.
Ảnh hưởng ô nhiễm.
Và tiếng ồn.
Cũng như là mùi hôi.
Từ xưởng in.
Nằm trong khu dân cư.
Và từ phản ánh này.
Thì chúng tôi.
Đã có buổi ghi nhận.
Suốt nhiều năm qua.
Gia đình chị Châu Thủy.
Đã liên tục.
Bị tiếng ồn.
Và mùi hóa chất.
Mực in khó chịu.
Do nằm liền kề.
Với xưởng in tổng hợp.
Của công ty cổ phần.
Văn Hóa, Tân Bình.
Đáng nói hơn.
Từ khi dịch Covid 19.
Phải nghỉ ở nhà.
Càng làm cho cuộc sống.
Gia đình chị.
Thêm bức xúc.
ba bốn năm trở lại đây
Thì tôi thấy là.
Họ làm việc.
Với một cái cường độ là.
Rất là nhiều.
Thứ bảy chủ nhật.
Họ cũng làm.
Rất là ồn ào.
Và nhiều lúc.
Họ làm tới.
mười mười một giờ đêm
Rất là ồn.
Mà nhà tôi.
Là có con nhỏ nữa.
Nên tôi cảm thấy.
Rất là phiền hà.
Và bị ô nhiễm.
Bởi tiếng ồn.
Riêng gia đình.
Chị bức xúc.
Gần chục hộ dân.
tại khu phố chín mươi hai
Cũng đang bị ảnh hưởng.
Đáng nói hơn là.
Đã nhiều lần.
Tới các cấp.
Nhưng đến nay.
Vẫn chưa thấy xử lý.
Nhất là cái khí.
Nó bay qua.
Rất là nồng nặc.
Ở trong nhà.
Phải bỏ ở nhà.
Chạy ra ngoài.
Không có thở nổi.
Vì cái mùi.
Cái mùi hóa chất.
Cái lúc mà.
Thì không ở trong nhà.
Không thở nổi.
Nói chung là.
Ngoài cái việc.
Mà mùi hôi.
Và còn cái.
Việc nữa là.
Tôi lo ngại nhất.
Là cháy nổ.
Làm bên cái.
Thì nó có.
Rồi cộng thêm.
Nhiều khi nó.
Sát vách mà.
Nó dễ ảnh hưởng lắm.
Thành ra khi mà.
Nó có vấn đề.
Mà cháy nổ.
Sự cố xảy ra.
Ở đây là hẻm cụt.
Thành ra tụi tôi.
Cũng không biết chạy đi đâu.
Trong cái công việc.
Làm ăn mà.
Có những cái xưởng.
Có những cái khu.
Mà để mà.
Cái môi trường.
Mà ô nhiễm đó.
Thì nó lại.
Ảnh hưởng đến.
Cái sức khỏe.
Của người dân.
Của khu đó.
Mà nhất là.
Với cái người già.
Với cái người.
Mà có bệnh tật.
Trước phản ánh này.
Phóng viên chúng tôi.
Đã tìm đến.
Ủy ban nhân dân.
Quận Tân Bình.
Để có câu trả lời.
Tại đây, lãnh đạo cho biết.
Về các biện pháp.
Kiểm tra xử lý.
Là vượt thẩm quyền.
Phường cũng đã phối hợp.
Với phòng tài nguyên.
Môi trường quận.
Xuống lấy mẫu quan trắc.
Kết quả không vượt.
Giới hạn cho phép.
Bên cạnh đó.
Phía xưởng in.
Cũng cung cấp được.
Các giấy tờ.
Về bảo vệ môi trường.
Xử lý rác.
Chất thải rắn.
Do quận cấp.
Đối với tất cả.
Kiến nghị phản ánh này.
Thì chúng tôi cũng.
Trong cái phạm vi.
Thẩm quyền của mình.
Thì chúng tôi.
Có cái tiếp nhận.
Và có cái.
Thì đối với.
Những cái nội dung.
Cái thẩm quyền.
Ủy ban nhân dân.
Thì chúng tôi.
Cũng đã có.
Các cái văn bản.
Các cái cơ quan.
Có thẩm quyền.
Ở đây cụ thể là.
Phòng Tài nguyên.
Quận Tân Bình.
Để có cái.
Tham mưu cho.
Thường trực Ủy ban nhân dân.
Trong cái việc.
Là chỉ đạo.
Rồi quan trắc.
Các cái vấn đề.
Các quy định.
Tại buổi làm việc.
Giữa các bên.
Bà Quách Thị Mai Trang.
Người quản lý xưởng in.
Có biện pháp.
Mùi hóa chất.
Phát tán ra môi trường.
trước ngày mười tháng bốn
Thời gian qua.
Thành phố đã thực hiện.
Di dời nhiều cơ sở.
Sản xuất nhà máy.
Gây ô nhiễm môi trường.
Ra khỏi khu dân cư.
Hiện xưởng in này.
vẫn còn hoạt động.
Đang là nỗi lo.
Về sức khỏe.
Của người dân.